Ứng dụng các tiến bộ khoa học và công nghệ trong sản xuất nông nghiệp là điều kiện tiên quyết để nâng cao hiệu quả kinh tế và bảo vệ môi trường. Chính vì vậy, Sở Khoa học và Công nghệ Quảng Trị đã triển khai nhiều dự án ứng dụng khoa học và công nghệ vào sản xuất nông nghiệp. Trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình nhân dân.
có mười cán bộ cơ sở được đào tạo hai trăm linh lượt nông dân được tham gia tập huấn
Đào tạo được đội ngũ cán bộ cơ sở nắm vững quy trình chăn nuôi bò, tập huấn cho người dân kỹ thuật về chăn nuôi. Có 10 cán bộ cơ sở được đào tạo, 200 lượt nông dân được tham gia tập huấn. Dự án đã khảo sát, lựa chọn 56 hộ dân chăn nuôi bò, gồm 8 hộ chăn nuôi quy mô gia trại và 48 hộ chăn nuôi quy mô nông hộ tại 8 xã vùng cát ven biển chịu sự cố môi trường biển tham gia dự án.
Với tổng số 120 con bò cái giống F1 của dự án, các hộ nuôi quy mô gia trại, mỗi hộ được hỗ trợ 3 con.
Các hộ nuôi quy mô nông hộ, mỗi hộ được hỗ trợ hai con bò giống.
Cái F1 đảm bảo các yêu cầu về tiêu chuẩn, phẩm cấp giống theo quy định.
Bò giống được đánh số hiệu cho từng con riêng biệt, đảm bảo đầy đủ quy định về nguồn gốc, lý lịch, tiêm phòng, kiểm dịch, thời gian nuôi cách ly.
Đến nay, sau hơn một năm triển khai, dự án đã cho thấy những hiệu quả bước đầu, mở ra nhiều triển vọng.
Xưa nay thì bà con nuôi bò chủ yếu là sử dụng giống bò địa phương và sử dụng nguồn thức ăn sẵn có.
Chất lượng hiệu quả chăn nuôi bò chưa cao. Điểm mới ở đây là chúng tôi sử dụng ba cái giống cỏ khác nhau để trồng và sau đó là chọn được cái giống cỏ phù hợp nhất có thể phát triển trên vùng cát để giúp cho bà con chủ động được thức ăn chăn nuôi bò trong chăn nuôi bò.
Và giải pháp này rất là mới đối với bà con vùng cát, đó là chế biến cái phế phụ phẩm của ngành trồng trọt để chăn nuôi bò.